Trong những năm qua, tại nhiều địa phương trên cả nước, các chương trình nâng cao chất lượng tín dụng chính sách đã được triển khai.
Giúp cho hàng trăm hộ dân nghèo được tiếp cận nguồn tín dụng ưu đãi.
Những chương trình này đang thực sự trở thành bà đỡ cho những tinh thần vượt khó vươn lên, góp phần xóa đói giảm nghèo và phát triển kinh tế xã hội.
Anh Nguyễn Văn Quyến, chủ cơ sở Huy Hoàng, chuyên sản xuất đồ nhựa, cơ khí, đúc ở thôn Phương Mỹ, xã Mỹ Đồng, huyện Thủy Nguyên.
Đã tiếp cận vay 300 triệu đồng vốn của Ngân hàng Chính sách Xã hội từ 6-7 năm nay.
Anh cho hay, bằng nguồn vốn vay với lãi suất thấp này mà cơ sở anh có điều kiện để đầu tư thêm hai máy ép nhựa thủy lực.
Nâng số máy ép sản xuất các sản phẩm nhựa gia dụng lên gấp đôi và cũng góp phần đưa số lao động của cơ sở từ 8 người lên 15 người.
Có việc làm ổn định với mức thu nhập từ 4 đến 7 triệu đồng trên người trên tháng và nâng doanh thu cơ sở lên hơn 5 tỷ đồng trên năm.
Có đồng vốn của ngân hàng chính sách. Hiện tại là trước là tôi chỉ có hai cái máy mà chỉ có 7-8 công nhân làm.
Hiện tại có đồng vốn đấy tôi đã mua thêm được máy móc, thêm được 15, từ 10 đến 15 công nhân.
Đạt mức bình quân lương là từ 4 triệu đến 7 triệu đồng một người trên một tháng, duy trì cho công nhân đủ công ăn việc làm.
Anh Quyến là một trong hàng trăm ngàn hộ gia đình đã nhận được sự hỗ trợ từ mạng.
Lưới hoạt động của chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội Hải Phòng được triển khai rộng khắp toàn thành phố.
Với 224 điểm giao dịch ở các xã, phường, thị trấn.
Trong cái thời gian tới thì cũng rất là mong muốn đề nghị với cả các cấp ủy chính quyền địa phương.
Tiếp tục quan tâm hỗ trợ cái nguồn vốn ngân sách chuyển sang cho Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Để thực hiện cho vay đối với bà con nhân dân trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Nhằm đảm bảo công tác an sinh xã hội, giảm nghèo bền vững.
Tính đến hết quý 1 năm nay, tại Hải Phòng có 130.000 hộ được vay với tổng dư nợ gần 2.400 tỷ đồng.
Từ Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Nguồn vốn này góp phần tích cực trong việc giảm tỷ lệ hộ nghèo của Hải Phòng xuống chỉ còn 2,9.
Những kết quả tích cực cũng đang được ghi nhận tại Cần Thơ.
Nơi đề án nâng cao chất lượng hoạt động của chi nhánh ngân hàng chính sách xã hội.
Cũng được triển khai trong suốt 3 năm qua.
Phương hướng tới thì chúng tôi cũng có một cái số giải pháp.
Là sẽ tiếp tục là một trong những là thành viên của ban chỉ đạo giảm nghèo của thành phố.
Thì chúng tôi sẽ tích cực tham mưu cho.
Phối hợp với các sở ngành tham mưu cho lãnh đạo thành phố.
Phải có những cái chỉ đạo để mà tìm kiếm những các cái mô hình có hiệu quả.
Để mà đầu tư, để mà hướng dẫn đào tạo nghề cho người dân.
Đặc biệt là hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Có được kết quả trên.
Thời gian qua, các cán bộ ngân hàng.
Đã tích cực tham mưu cho chính quyền địa phương.
Để có được sự chỉ đạo kịp thời trong hoạt động.
Cấp ủy chính quyền địa phương hiểu rõ hơn về ngân hàng chính sách xã hội.
Về cách thức hoạt động của ngân hàng chính sách xã hội.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho ngân hàng chính sách xã hội.
Người dân đã ý thức về trách nhiệm của mình.
Và thực hiện tốt các nghĩa vụ đối với ngân hàng chính sách xã hội.
Trong 5 năm qua, nguồn vốn tín dụng chính sách.
Đã góp phần tích cực trong công tác giảm nghèo.
Giải quyết việc làm, bảo đảm an sinh xã hội.
Và xây dựng nông thôn mới trên các địa phương trong cả nước.